Vào chiều ngày 21 tháng 1, lửa bùng lên tại vựa ve chai ở huyện Cần Giờ, tp Hcm khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vào khoảng 14 h 30 phút, người dân sống trên đường Tắc Xuất thuộc khu phố Phong Thạnh, thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ.
Thấy lửa và mùi khét. Qua kiểm tra họ đã phát hiện vựa ve chai tại đây bốc cháy.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, đồn biên phòng Cần Thạnh phối hợp với các đơn vị trên địa bàn.
Nhanh chóng cử lực lượng cơ động ra hiện trường vụ cháy dập lửa, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Do chứa nhiều vật liệu là chất dễ cháy nên ngọn lửa lớn kèm theo khói lan rộng nên việc dập lửa là khó khăn.
Đến 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân ban đầu, đám cháy và thiệt hại đang được điều tra.